Tại cuộc họp Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai sáng ngày 10 tháng 10, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành nhận định bão Lionrock đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và thành bão Kompasu, sắp tới xuất hiện trong tình huống đặc biệt khi có Covid-19 và dòng người về quê khá lớn.
Để người dân đang đói, đi đường không có trang thiết bị rất nguy hiểm. Phó Thủ tướng đề nghị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống thiên tai giao trách nhiệm cho các địa phương không chủ quan, vì nếu bão vào đúng tuyến đường di chuyển thì làm sao người dân có chỗ trú tránh.
Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Hoàng Hiệp cho biết đã đề nghị các tỉnh, thành phố như Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Đồng Nai, Bình Dương trong 10 ngày tới thông tin đến người dân nguy cơ thiên tai từ Hà Tĩnh trở ra, đặc biệt là các điểm ngập lụt trên quốc lộ 1.
Thông tin không phải để cấm người dân về quê mà giúp bà con chủ động sắp xếp thời gian hợp lý. Các địa phương dọc quốc lộ 1 tính toán lượng mưa xem chỗ nào ngập lụt thì thành lập trạm trung chuyển để người dân có thể di chuyển an toàn.
Thông tin từ Văn phòng Bộ Công an cũng cho biết, Công an ghi nhận 26.000 người lao động đang từ các tỉnh phía Nam về quê trên quốc lộ 1 và đường Hồ Chí Minh.
Công an các tỉnh hiện đã huy động 3.000 chiến sĩ, 8.000 phương tiện, dẫn đoàn, xe chở quân ứng trực trên 2.000 điểm xung yếu về giao thông để hỗ trợ người dân về quê.
Theo Giám đốc Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia ông Mai Văn Khiêm, sáng nay bão Lionrock đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, gây mưa từ 150 đến 200 mm, có nơi lên đến 250 mm.
Ở Đông Bắc Bộ và Thanh Hóa. Từ nay đến hết ngày mùng 10 tháng 10, Tây Bắc Bộ mưa khoảng 50 đến 100 mm, các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Bình mưa từ 100 đến 150 mm, có nơi lên đến trên 150 mm.
Đêm mai và rạng sáng ngày 12 tháng 10, cơn bão Kompasu đi vào Biển Đông, trở thành bão thứ 8 của khu vực này. Kompasu sẽ đi nhanh khoảng 20 đến 25 km/h.

Khi qua quần đảo Hoàng Sa, do ảnh hưởng của không khí lạnh, bão giảm 2 đến 3 cấp vào gần vùng biển Việt Nam còn cấp 9, xác suất cao nhất bão sẽ đi vào vùng đồng bằng Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ vào khoảng ngày 13 đến ngày 14 tháng 10.